Thông tin về các lệnh trừng phạt của Mỹ và Liên minh châu Âu lên một số quốc gia sẽ có trong cụm tin sau đây.
Ngày 27 tháng 2, chính phủ Trung Quốc bày tỏ phản đối các lệnh trừng phạt của Mỹ nhằm vào các công ty nước này với các cáo buộc liên quan đến Nga, đồng thời cảnh báo sẽ có biện pháp đáp trả.
Trong cuộc họp báo, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc Mao Ninh nhấn mạnh đây là những biện pháp đơn phương và trái với luật pháp quốc tế.
Quan chức của Trung Quốc nêu rõ Mỹ cần rút lại các biện pháp trừng phạt các công ty nước này.